Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp cuối năm với rất nhiều nội dung quan trọng.
Bên cạnh công tác lập pháp, các đại biểu Quốc hội còn tiến hành bỏ phiếu tín nhiệm nhiều chức danh.
Do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn thông qua CPTPP.
Với khối lượng nội dung làm việc dày, các đại biểu Quốc hội và cử tri mong muốn.
Kỳ họp sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ với sự công tâm, khách quan, sáng suốt của những người.
Đại diện cho ý chí, nguyện vọng của người dân trên mọi miền đất nước.
Cái kỳ họp của năm 2000 cuối năm 2018 này rất là cực kỳ quan trọng.
Trong đó đặc biệt là cái vấn đề là chất vấn và trả lời chất vấn của các vị đại biểu Quốc hội.
Và các thành viên của Chính phủ cũng như các thành viên do Quốc hội bầu.
Thì nó sẽ đạt được một thành công tốt đẹp.
Những vấn đề mà Quốc hội đặt ra thì sẽ được là trả lời là rốt ráo, thẳng thắn, chính xác.
Khách quan, công tâm, vô tư để đạt được hiệu quả cao nhất.
Nghiên cứu cái chương trình kỳ họp cũng như là những các cái báo cáo của chính phủ và của các bộ ngành.
Thì chúng tôi thấy rằng là trách nhiệm của các đại biểu sẽ phải tổng hợp những các cái báo cáo đó.
Lắng nghe ý kiến phản ảnh của những người dân, của cử tri cả nước để từ đó sẽ đưa ra những cái ý kiến.
Đóng góp cho Quốc hội bảo đảm cái sự thành công của kỳ họp.
Kỳ vọng rằng kỳ họp này sẽ tập trung thông qua các cái dự án luật và đưa ra các dự thảo luật, và cái điều đặc biệt mà.
Nước đang quan tâm đó là bầu chức danh là chủ tịch nước cũng như là giám sát, xem xét các cái công trình.
Cái dự án lớn mà gần thời gian gần đây xã hội rất là quan tâm như cái dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một số cái sai sót, cái sai phạm trong quá trình thi công cái dự án rất lớn này.